Chiều nay 23 tháng 10, Tổng cục 2 Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất.
Và kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và phát biểu ý kiến chỉ đạo.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phạm Minh Chính, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cùng dự có các đồng chí bí thư Trung ương Đảng cùng lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương, địa phương.
Cách đây 75 năm, Phòng tình báo trực thuộc Bộ Tổng tham mưu được thành lập.
Ngày 25 tháng 10 trở thành ngày truyền thống của tình báo quốc phòng Việt Nam.
Trải qua các giai đoạn của cách mạng, tình báo quốc phòng ngày càng hoàn thiện.
Cả về tổ chức và lực lượng, trưởng thành phát triển vượt bậc về mọi mặt.
Lập được nhiều chiến công xuất sắc, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Xây dựng, bảo vệ vững chắc Tổ quốc.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc biểu dương tình báo quốc phòng Việt Nam.
Đã kế thừa và phát huy sáng tạo truyền thống tình báo của cha ông.
Tiếp thu có chọn lọc nhiều kinh nghiệm của tình báo thế giới.
Tổng kết được nhiều kinh nghiệm quý báu qua hoạt động thực tiễn.
Thấm nhuần sâu sắc lời dạy của Bác Hồ kính yêu.
Hoàn thành trọng trách là cơ quan tình báo chiến lược của Đảng.
Nhà nước, cơ quan tình báo chuyên ngành quân sự của Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Xứng đáng với truyền thống trung dũng kiên cường, độc lập sáng tạo.
Bí mật khôn khéo, đoàn kết quyết thắng.
Thủ tướng nhấn mạnh, để tiếp nối truyền thống vẻ vang.
Xứng đáng với vị trí vai trò đặc biệt quan trọng.
Hoàn thành tốt trọng trách được Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân giao phó.
Tình báo quốc phòng không ngừng chăm lo tăng cường bản chất giai cấp công nhân.
Tính cách mạng của tình báo.
Phải luôn đặt định hướng phát triển và mọi hoạt động dưới sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng.
Mà thường xuyên, trực tiếp là Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Thường vụ Quân ủy Trung ương và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng giữ gìn sự tin cậy đặc biệt.
Niềm tin yêu của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, quân đội đối với tình báo quốc phòng.
Nắm giữ và vận dụng nhuần nhuyễn, sáng tạo quan điểm đường lối của Đảng về nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Để tiếp tục thực hiện tốt vai trò là cơ quan tình báo chiến lược của Đảng, Nhà nước.
Và cơ quan tình báo chuyên ngành quân sự của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Phục vụ đắc lực hiệu quả cho lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương.
Bộ Quốc phòng và các ban bộ ngành địa phương trong đánh giá nhận định tình hình.
Xác định chủ trương, sách lược và xử lý các tình huống không để bị động, bất ngờ.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất cho tình báo quốc phòng Việt Nam.
Vì những thành tích đặc biệt xuất sắc đóng góp vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc.